Tiếp tục phiên làm việc thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các báo cáo công tác năm 2020.
Của Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về dự án Luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Tại phiên họp buổi sáng, đa số các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung cho ý kiến vào các vấn đề.
Tình hình phòng chống tham nhũng, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật đang có chiều hướng gia tăng.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19, vấn đề tố cáo tội phạm, kết quả điều tra, truy tố, xét xử thi hành án.
Việc thực hiện Nghị định 100 đối với phòng chống tác hại rượu bia.
Trong phiên làm việc buổi chiều, đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng.
Quan điểm sửa đổi luật phòng chống ma túy lần này phải bảo đảm việc tuân thủ quy định của hiến pháp.
Năm 2013 và thống nhất với các bộ luật, luật đã được thông qua trong thời gian gần đây.
Việc sửa đổi luật cần dựa trên quan điểm phòng và chống nhằm ngăn chặn tận gốc hậu quả.
Có thể phát sinh do tệ nạn ma túy gây nên.